Kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu bản tin hôm nay là tin về vùng áp thấp trên Biển Đông.
Hồi 13 giờ hôm nay, vùng áp thấp cách đảo Song Tử Tây khoảng 410 km về phía đông.
Trong 12 giờ tới, vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Và đến 13 h ngày bảy tháng 10, áp thấp nhiệt đới mạnh lên thành bão.
Tâm bão ở ngay trên khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Từ đêm nay, trên khu vực Bắc và giữa Biển Đông có gió mạnh dần lên cấp 6, sau tăng lên cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Khu vực Nam Biển Đông có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét, biển động.
Vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa có mưa rào và rông mạnh.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Trở lại đất liền, khối không khí biển tiếp tục có xu hướng lấn dần về.
Phía Tây nên trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh Bắc Bộ chịu ảnh hưởng chủ yếu của đới gió đông đến đông nam dầu ẩm.
Vì vậy mà những cơn mưa rào và rông tiếp tục lặp lại trên khu vực.
Mưa tập trung chủ yếu là ở các tỉnh đồng bằng và khu vực ven biển.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa rông mạnh, kèm theo đó là nguy cơ xảy ra lốc sét và gió giật trong cơn rông.
Thời gian có mưa tập trung chủ yếu vào chiều tối, đêm và sáng.
Còn trong ngày trời có nắng xen giữa những khoảng nhiều mây.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Thời tiết khu vực duyên hải miền Trung đang có xu hướng tăng mưa do có sự thiết lập trở lại của giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với đới gió đông.
Trong 24 giờ tới, trời khá nhiều mây, có mưa rào và rông.
Trong đó có những điểm mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Trong cơn rông cũng tiềm ẩn nguy cơ về lốc xét, gió giật.
Mưa có thể xảy ra vào thời điểm bất kỳ.
Trong ngày có những khoảng nắng nhẹ với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là ba mươi.
Đến 33 độ ở khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế và 29 đến 32 độ là mức nhiệt từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa rào và rông trên diện rộng.
Cục bộ có mưa to và rông mạnh.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, xét, gió giật mạnh.
Thời gian mưa tập trung về chiều và tối.
Nhiệt độ cao nhất ngày tại Tây Nguyên từ 27 đến 30 độ, còn Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ.
Khu vực Hà Nội.
Đêm và sáng có mưa rào và rông, ngày nắng gián đoạn, gió nhẹ.
Trong cơn rông cần đề phòng với lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 24 đến 33 độ.